Sáng nay ngày 17 tháng 2, tại di tích Đền Hạ, xã Minh Quang, UBND huyện Ba Vì đã tổ chức lễ khai hội Tản viên Sơn Thánh và cắt băng khai trương du lịch Ba Vì năm 2019 với sự tham gia của đông đảo người dân trong huyện và du khách thập phương cả nước.
Tục thờ Tản Viên Sơn Thánh đã có từ ngàn đời trong tâm thức của người Việt.
Hàng năm, cứ vào dịp Tết đến xuân về, khách thập phương lại về đây để chiêm bái, tìm hiểu văn hóa tâm linh vốn có từ xa xưa của cha ông.